Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu chủ đầu tư và đơn vị thi công đẩy nhanh tiến độ.
Rút ngắn thời gian hoàn thành dự án chống ngập tại thành phố Hồ Chí Minh.
Công trình chống ngập thành phố Hồ Chí Minh có vốn đầu tư 10.000 tỷ đồng với 6 cống ngăn triều.
Km đê bao ven sông Sài Gòn, dự án được kỳ vọng giải quyết tình trạng ngập cho 570 km vuông.
Với 6,5 triệu dân tại 4 quận và 2 huyện của thành phố.
Sau hơn 3 tháng triển khai, nhà đầu tư đã sử dụng hơn 500 tỷ đồng vốn tự có.
Để thi công đồng loạt các công trình. Toàn bộ 6 cống kiểm soát triều.
Cống nhỏ và 7,8 km đê kè thuộc huyện Nhà Bè đã được triển khai.
Hơn 16.000 tấn thép, 200 thiết bị thi công hạng nặng đã được sử dụng.
Hiện nay 700 công nhân làm việc liên tục 3 ca một ngày để bảo đảm tiến độ đã đề ra.
Lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh cũng đề nghị các sở ban ngành và chính quyền các quận 1, quận 4.
Quận 7, quận 8 và hai huyện Bình Chánh, Nhà Bè cần phối hợp tạo điều kiện với chủ đầu tư.
Trong việc giải tỏa đền bù, di rời các bến phà, sắp xếp các hạng mục hạ tầng kỹ thuật.
Trong khu vực thi công, bảo đảm công trình chống ngập được thực hiện nhanh và hiệu quả.